Có nhìn thấy những khó khăn và sự nguy hiểm của những con sóng mới thấy tầm quan trọng của những người lính trong đội đặc nhiệm.
Chúng tôi lên được đảo an toàn, hăng say tác nghiệp.
Trước chúng tôi 3 ngày, cũng có đoàn của đội ngũ bác sĩ, kỹ thuật viên bệnh viện.
175, triển khai nhiệm vụ chuyển giao kỹ thuật, trang thiết bị khám bệnh từ xa cho đảo.
Nhờ có đội đặc nhiệm mà những chuyến đến và đi của các đoàn công tác được an toàn.
Những chuyến đi đó không chỉ mang tình cảm mà là hàng hóa từ đất liền, các trang thiết bị phục vụ cho đời sống sinh hoạt và phục vụ nhiệm vụ của các cán bộ, chiến sĩ trên đảo.
Những đổi thay ở hòn đảo này cũng ghi nhận sự kiên cường, sẵn sàng đối mặt với hiểm nguy trong mọi tình huống của các cán bộ, chiến sĩ tại đảo An Bang.
Đảo An Bang luôn được các cấp các ngành quan tâm chăm lo cả về vật chất lẫn tinh thần.
Bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ trên đảo An Bang chúng tôi cũng xác định quyết tâm bám trụ trên đảo, sẵn sàng thực hiện tốt cái nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Về trong đơn vị chúng tôi thì trong những năm qua thì đã làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng với cái đặc thù công tác ngoài biển đảo là độc lập, xa cái sự quản lý trực tiếp của thủ trưởng các cấp.
Chúng tôi đã xác định một quyết tâm đoàn kết trong cấp ủy chỉ huy cũng như cán bộ chiến sĩ toàn đảo, giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ là thông suốt, anh em nhận thức một lòng vì thực hiện nhiệm vụ cùng chung một chí hướng.
Đến với đảo An Bang, ngắm nhìn hòn đảo, chúng tôi lại thấy gợi lên câu hát của nhạc sĩ Lê Đức Hùng, phổ thơ Nguyễn Thế Kỷ.
Tôi muốn ôm ghì bãi san hô, vang vọng về con sóng Bạch Đằng Giang.
Một màu xanh sinh tồn song tử, đẹp dịu dàng, tiên nữ an bang.
Hòn đảo An Bang xinh đẹp không chỉ ngắm nhìn từ xa mà khi được lên đảo, màu xanh sinh sôi của hòn đảo đã khiến cho các thành viên trong đoàn công tác không khỏi thốt lên ngạc nhiên và khâm phục.
Dù khuôn viên nhỏ hẹp cùng với điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, nhưng bằng tình cảm và tâm huyết, các cán bộ chiến sĩ đảo An Bang đã tạo nên một cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp.
Những cây bàng vuông nhiều năm tuổi đang xòe bóng xum xuê.
Mùa này cũng là mùa hoa bàng vuông đang nở.
Ai đó không quên xin một trái bàng vuông để làm kỷ niệm.
Xung quanh đảo, cây bão táp cũng đang xòe nở những nụ hoa trắng xinh.
Đặc biệt, bên cạnh những lối đi, những vườn rau với nhiều loại rau như ở đất liền cũng đang vươn lên xanh tốt.
Xung quanh đảo, những cây quạt gió cũng tô điểm thêm cho đảo một sức sống và một vẻ đẹp mới.
Thời gian chỉ vỏn vẹn 1 giờ đồng hồ, nhưng đã mang đến cho chúng tôi thật nhiều cảm xúc.
Sự tò mò thôi thúc khi chưa được đến đảo.
Sự hồi hộp trên hành trình đến đảo.
Sự cảm phục của các cán bộ chiến sĩ trong đội đặc nhiệm nói riêng, của toàn đảo nói chung.
Trong việc vượt lên sóng dữ, vượt lên khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ.
Chia tay với đảo An Bang, hòn đảo quanh năm sóng dữ bao vây.
Mỗi một thành viên đều cảm thấy tự hào vì đã chinh phục được một điểm đến khó.
Trên hành trình đến với các hòn đảo thuộc quần đảo Trường Sa.
Đội đặc nhiệm đảo An Bang một lần nữa lại xuất hiện làm nhiệm vụ của mình.
Giúp cho đoàn công tác trở về tàu an toàn.
Đâu đó, những giọt mồ hôi lấp lánh và những nụ cười tỏa nắng.